Xác định nguyên nhân của vụ án cũng như việc truy tìm hung thủ của cơ quan điều tra đã gặp nhiều khó khăn. Ngay sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án giết người và thông báo truy tìm tung tích nạn nhân trên các phương tiện thông tin đại chúng. Khoảng vài ngày sau, chị Hà Thị Thu Chờ sinh năm 1986, ở tổ 12 khu 2 phường Hồng Hải, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Đã đến cơ quan công an trình báo về việc anh trai mình là anh Hà Văn Trờ, sinh năm 1978, công nhân của công ty điện lực Quảng Ninh.
Đã đi khỏi nhà bằng xe máy từ tối ngày 27 tháng 3, đến ngày 1 tháng 4 không thấy về nhà.
Gia đình đã tìm mọi cách liên lạc với anh Chờ nhưng vô vọng.
Theo đó, chị Trờ cũng cung cấp thêm với cơ quan công an là thời gian gần đây anh trai thường xuyên tụ tập chơi bời và có biểu hiện của việc sử dụng ma túy.
Anh Chờ thường lui tới nhà của một người đàn ông là Vũ Văn Thắng, ở tổ 2B, khu 1, phường Cao Xanh, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Có thể nói đây là nguồn tin cực kỳ quan trọng để cơ quan công an mở hướng điều tra.
Nghi can số 1 trong vụ mất tích bí ẩn của anh Trờ chính là Vũ Văn Thắng.
Nhưng khi đến nơi thì cửa nhà Thắng đã bị khóa.
Lúc này, cơ quan cảnh sát điều tra đã yêu cầu vợ của Thắng là chị Vũ Thị G, sinh năm 1974, ở tổ 2, khu 1, phường Trần Hưng Đạo, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, đến mở cửa.
Qua khai thác, chị G cho biết Thắng nghiện ma túy nặng, thường cùng nhiều anh em chiến hữu tụ tập tại nhà mình để chơi đồ.
Mỗi lần phê pha, Thắng thường dở thói vũ phu, đánh đập vợ, nên chị G đã phải về nhà bố mẹ đẻ tạm lánh.
Chỉ khi có việc gì thì chị G mới ghé qua nhà chồng.
Tại ngôi nhà của Thắng, các trinh sát phát hiện nhiều dấu hiệu nghi vấn, đặc biệt là vết máu bắn ở tường và nền nhà tầng 1, vết máu ở trong nhà vệ sinh tầng 1.
Con dao Thái Lan ở bếp vẫn còn dính một chút máu đã khô ở thân dao và chuôi dao.
Ngoài ra, vợ Thắng cũng thừa nhận trong nhà có nhiều xáo trộn.
Tiến hành thu thập hai mẫu gen, một là của bố anh Trờ và thu thập mẫu gen của nạn nhân bị đốt cháy tại khe hố xác.
Hai là mẫu máu trên chuôi và thân con dao.
Được thu giữ trong bếp nhà Thắng, chuyển tới Viện Khoa học Hình sự, Bộ Công an để giám định so sánh.
Kết quả giám định nhanh chóng được hồi đáp cho thấy mẫu gen của nạn nhân bị đốt cháy và mẫu gen của bố anh Chờ đều là một.
Mẫu gen được lấy từ mẫu máu trên con dao Thái Lan và mẫu gen của tử thi bị đốt cháy là một.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định nạn nhân bị đốt cháy chính là anh Hà Văn Trở.
Dựa vào những tài liệu và chứng cứ thu thập được.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định.
Khởi tố Vũ Văn Thắng về hành vi giết người và ra lệnh truy nã đặc biệt.
Đồng thời lập một tổ công tác đặc biệt để truy bắt đối tượng Vũ Văn Thắng.
Ngày 21 tháng 4, tại khu vực vào nhà nghỉ 555 thuộc thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Khi bị công an phát hiện truy bắt, Thắng đã nổ súng chống lại rồi lấy một chiếc xe máy tẩu thoát.
Vốn là một con nghiện nặng, cộng thêm hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và từng vượt biên bỏ trốn.
Nên Thắng có thừa kinh nghiệm để đối phó với công an.
Không những thế, Vũ Văn Thắng luôn găm theo mình một khẩu súng.
Chỉ cần có biến là đối tượng sẵn sàng chống trả để thoát thân.
Với sự cáo già của mình, Vũ Văn Thắng thoát ẩn thoát hiện.
Liên tục thay đổi phương tiện cũng như địa điểm lẩn trốn.
Nên đã gây không ít khó khăn cho các trinh sát trong quá trình truy bắt.
Sau nhiều lần bủa vây, các trinh sát vẫn chưa thể tìm thấy hung thủ.
Trong lúc vụ án rơi vào bế tắc.
Thì người tình của Thắng là.
Đào Thị Lan Anh, sinh năm một nghìn chín trăm.
Ở tổ 6 khu 2 phường Yết Kiêu, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Đã đến cơ quan công an đầu thú.
Được biết, Lan Anh vừa trốn người tình từ Trung Quốc trở về.
Trong vụ án giết người đốt xác phi tang này.
Lan Anh chính là người chứng kiến và phải đồng hành với Thắng từ đầu đến cuối.
Tính tới thời điểm Thắng gây án.
Lan Anh và Thắng đã có mối quan hệ ngoài luồng từ trước đó khá lâu.
Lan Anh, Thắng và một số chiến hữu khác.
Thường tụ tập tại nhà Thắng để chơi ma túy.
Thế nên buổi tối định mệnh, người tình sát hại anh Chờ.
Lan Anh là người ở đó và chứng kiến toàn bộ sự việc.
Cụ thể, tối ngày 31 tháng 3.
Dù biết anh chờ đến nhà Thắng chơi.
Nhưng do sử dụng ma túy quá nhiều dẫn đến cơ thể mệt mỏi.
Nên Lan Anh đã lên phòng và đi ngủ trước.
Một lát sau, Lan Anh nghe thấy tiếng Thắng và anh Trờ to tiếng chửi nhau.
Nhưng cũng không bận tâm nhiều vì đây cũng là chuyện thường ngày ở huyện.

Tuy nhiên chỉ vài phút sau, Lan Anh nghe tiếng anh Trờ hét lên thất thanh.
Nên đã vội vàng chạy xuống tầng một.
Thì bàng hoàng phát hiện anh Trờ nằm bất động cạnh vũng máu.
Bên cạnh đó là Thắng vẫn lăm lăm cầm con dao Thái Lan dính máu.
Chưa hết bàng hoàng.
Thì Lan Anh thấy Thắng kéo anh Trờ vào nhà vệ sinh tầng một.
Rồi rửa tay, thay quần áo và đóng cửa nhà vệ sinh.
Tiếp sau đó, Thắng ung dung lên tầng 2 và tiếp tục sử dụng ma túy.
Sau đó Thắng vẫn sinh hoạt bình.
Thường như không có chuyện gì xảy ra.
Phải đến 2 ngày sau, đợi tới khi trời tối.
Thắng mới lấy vỏ chăn ở trên giường quấn xác anh trở lại.
Tiếp theo, Thắng cắt dây điện trong nhà để buộc xác anh Trờ ở yên sau.
Rồi cùng với người tình chở nạn nhân ra khu vực hồ rác vắng vẻ và châm lửa đốt xác.
Sau khi thực hiện hành vi máu lạnh.
Thắng đã lên kế hoạch cùng người tình vượt biên bỏ trốn sang Trung Quốc.
Tại nơi đất khách quê người.
Thắng và Lan Anh trốn vào một nông trường.
Nằm sâu trong rừng thuộc tỉnh Quảng.
Đông Trung Quốc.
Trốn ở đây được vài ngày thì hết tiền.
Thắng và Lan Anh bàn nhau đi ăn trộm.
Và cướp của những người dân Trung Quốc.
Sống và buôn bán gần nông trường.
Để lấy tiền trang trải và mua ma túy.
Đồng ý bỏ trốn sang Trung Quốc cùng người tình.
Nhưng ở nơi đất khách quê người.
Lan Anh vẫn thường xuyên bị Thắng bạo hành.
Bởi cảnh đói cơm và đói ma túy.
Đã từng chứng kiến Thắng lạnh lùng hãm hại anh Trờ.
Rồi lại lạnh lùng đốt xác phi tang nạn nhân.
Nên Lan Anh luôn bị ám ảnh.
Hơn nữa, Lan Anh lại là người duy nhất.
Chứng kiến toàn bộ sự việc của anh Trờ.
Nên chị ta lo sợ.
Đến một ngày nào đó mình sẽ là nạn nhân tiếp theo.
Từ đây, Lan Anh bắt đầu nung nấu ý định trốn về nước.
Chờ thời cơ Thắng đi ra ngoài.
Lan Anh đã vượt rừng, đi nhờ xe và trốn về Việt Nam.
Sau đó ra cơ quan công an đầu thú.
Theo điều tra của cơ quan công an.
Sau khi sát hại anh Trờ.
Thắng đã gọi điện cho anh ruột của mình là Vũ Đức Thành.
sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi
Ở thôn 15 xã Hiệp Hòa.
Thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Để kể về việc này.
Sau đó Thắng nhờ anh trai đến nhà mình.
Để lau chùi, dọn dẹp vết máu trên nền nhà.
Và thay toàn bộ dây điện mới để xóa dấu vết.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra lệnh bắt khẩn cấp Vũ Đức Thành.
Khởi tố Đào Thị Lan Anh và Vũ Đức Thành.
Về hành vi che giấu tội phạm.
Căn cứ vào lời khai của đối tượng Đào Thị Lan Anh.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã gửi công văn.
Sang công an tỉnh Quảng Đông, Quảng Tây, Trung Quốc.
Thông báo về việc đối tượng Vũ Văn Thắng.
Đang bị công an Việt Nam truy nã về hành vi giết người.
Và đề nghị phía công an Trung Quốc phối hợp bắt giữ.
Ngày 23 tháng 8 năm 2000.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Đơn vị đã chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng.
Liên Quan, tỉnh Lạng Sơn.
Đấu tranh thành công chuyên án truy bắt đối tượng.
Truy nã đặc biệt nguy hiểm Vũ Văn Thắng.
Sau 11 năm lẩn trốn.
Sau một thời gian dài tổ chức xác minh.
Ngày 21 tháng 8 năm 2023.
Phòng cảnh sát hình sự xác định.
Vũ Văn Thắng đang lẩn trốn.
Tại khu vực biên giới Việt Trung thuộc tỉnh Lạng Sơn.
Nên đã cử tổ công tác phối hợp.
Với các đơn vị chức năng của tỉnh Lạng Sơn tổ chức mật phục.
Đến chiều ngày 22 tháng 8.
Tổ công tác đã bắt giữ thành công Vũ Văn Thắng.
Tại khu vực biên giới thuộc thị trấn Đồng Đăng.
Huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Tại cơ quan công an.
Vũ Văn Thắng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Ngày 26 tháng 12 năm 2023.
Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tuyên án tử hình.
Đối với bị cáo Vũ Văn Thắng.
tuổi ở phường Cao Xanh, thành phố Hạ Long.
Về hành vi giết người và chống người thi hành công vụ.
Cách đó 11 năm.